lô hàng hóa gồm một trăm mười năm thiết bị đốt tinh dầu để hút nhãn giá niềm yết trên sản phẩm là bốn trăm linh đồng trên một cái

Phát hiện lượng lớn thiết bị đốt tinh dầu và phụ kiện thuốc lá điện tử tại địa chỉ ngõ 1, Ngô Quyền, tổ 23, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai. Lô hàng hóa gồm 115 thiết bị đốt tinh dầu để hút nhãn, giá niêm yết trên sản phẩm là 400.000 đồng trên một cái. 400 lọ tinh dầu hương vị hoa quả dùng để hút có nhãn hiệu Super Ice, Romeo, giá niêm yết trên sản phẩm là 200.000 đồng trên một lọ. 40 phụ kiện thuốc lá điện tử thay thế thiết bị đốt tinh dầu, tổng giá trị lô hàng hóa là 128 triệu đồng.
Tại thời điểm khám, bà Vương Thị Bích Ngọc, địa chỉ thôn Quỳ Khe, thị trấn Nông Trường Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, khai nhận là chủ sở hữu của lô hàng hóa và không xuất trình được hàng hóa, xuất giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Đội quản lý thị trường số 1 đã ban hành quyết định tạm giữ toàn bộ lô hàng trên để xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Ngày 13 tháng 5, Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã có báo cáo kết quả giải quyết thông tin phản ánh liên quan đến việc phát đơn xin không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2024.
Vụ việc xảy ra tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa khiến dư luận xôn xao.
Theo báo cáo, căn cứ thông tin phản ánh ngày 11 tháng 5, Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện xác minh, làm rõ nội dung phản ánh.
Qua rà soát, Ủy ban Nhân dân huyện nhận thấy trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa có chủ trương gửi mẫu đơn xin không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2024-2025 cho phụ huynh là không đúng quy định.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân đã yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo chấn chỉnh, làm rõ trách nhiệm của tập thể và cá nhân có liên quan.
Đồng thời chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo, ban giám hiệu nhà trường liên hệ với phụ huynh để thông tin rõ quy định về đăng ký tuyển sinh lớp 10.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn đã có văn bản nhắc nhở, chấn chỉnh công tác tuyển sinh vào lớp 10 tại các trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện và Ban giám hiệu nhà trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa đã liên hệ với gia đình học sinh TCTV lớp 9 trên 5 về việc gửi mẫu đơn xin không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10. Ban giám hiệu nhà trường nhận thiếu sót, cho rằng việc gửi cho phụ huynh mẫu đơn không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 như trên là không đúng theo chủ trương.
Của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện. Trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa cũng đã tổ chức buổi gặp gỡ phụ huynh và học sinh lớp 9 có nguyện vọng không theo học trường công lập vào sáng ngày 12 tháng 5. Cuộc gặp này là để lắng nghe nguyện vọng và định hướng cho các em đăng ký tuyển sinh phù hợp với nguyện vọng năng lực. Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn đã chủ trì tổ chức cuộc họp chấn chỉnh, kiểm điểm lãnh đạo trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa, giáo viên chủ nhiệm cùng các cá nhân liên quan. Sự việc trên đã làm ảnh hưởng đến uy tín của ngành, của huyện, gây hoang mang dư luận, nhất là trong thời điểm.

Tham mưu Ủy ban nhân dân huyện có hướng xử lý kịp thời, đảm bảo công tác tuyển sinh được tổ chức nghiêm túc, chặt chẽ theo đúng quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cũng khẳng định, quan điểm của Sở là tạo mọi điều kiện cho mọi học sinh tham gia dự tuyển sinh vào lớp 10 để đảm bảo quyền lợi cho học sinh, bao gồm cả đối tượng được tuyển thẳng nếu muốn tham gia dự thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo không cho phép các trường trung học cơ sở, giáo viên chủ nhiệm vận động, ép buộc phụ huynh học sinh không cho con em dự thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Công tác phân luồng được thực hiện dựa trên nguyện vọng thực tế của phụ huynh học sinh, nhà trường, giáo viên chủ nhiệm lớp 9 chỉ đóng vai trò tư vấn hỗ trợ.
Còn quyền quyết định việc dự thi tuyển sinh hay chọn vào hướng học khác cũng như lựa chọn nguyện vọng nào là quyền của phụ huynh học sinh.
Trường hợp phụ huynh học sinh tự nguyện không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 thì phụ huynh sẽ làm đơn xin không tham gia gửi cho trường.
Và nêu rõ là nếu không tham gia thì học sinh sẽ tiếp tục học ở đâu.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu các phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện và thành phố Thủ Đức nhắc nhở hiệu trưởng các trường trung học cơ sở.
Giáo viên chủ nhiệm thực hiện nghiêm túc các văn bản của Sở Giáo dục và Đào tạo về phân luồng và tư vấn học sinh.
Quý vị thân mến, chào mừng Đại lễ Phật đản
Các tăng ni Phật tử và người dân ở Quảng Trị đã bỏ ra 2 tháng để chung tay xây dựng một tháp bảo cao 40 mét bằng 700 cây tre.
Trong những ngày qua, bảo tháp đã thu hút được sự quan tâm của nhiều người dân địa phương đến chiêm ngưỡng sự độc đáo này.
Qua 2 tháng xây dựng, bảo tháp làm bằng tre tại chùa An Trú, xã Triệu Tài, huyện Triệu Phong, Quảng Trị hoàn thành.
Thu hút nhiều tăng ni Phật tử và người dân đến tham quan chiêm ngưỡng.
Theo đó, từ đầu tháng 2 năm 2024, Phật giáo huyện Triệu Phong lên ý tưởng, kế hoạch xây dựng tháp tre mừng lễ Phật đản.
Tháp được thiết kế với chiều cao gần 40 mét, trong đó phần đế dựng chắc chắn trên mặt đất.
Hai phần còn lại sau khi thi công hoàn thiện được cẩu lắp ráp vào đế.
Đại đức Thích Nguyên Mãn, trưởng ban trị sự Phật giáo huyện Triệu Phong cho biết.
Đây là công trình độc đáo mô phỏng tháp Bồ Đề Đạo Tràng tại Ấn Độ, nơi Đức Phật hành đạo.
Đại Đức Thích Nguyên Mãn chia sẻ.
Bảo tháp làm bằng chính cây tre, hồn cốt của quê hương. Thấp thoáng giữa ruộng đồng, xóm làng có hình bóng tòa bảo tháp.
trên địa bàn huyện có hơn bảy mươi ngôi chùa niệm phật đường trải qua bao thăng trầm lịch sử